Ra vụ thảm án kinh hoàng này. Cùng với đó, thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Đó là vào chiều qua ngày 16 tháng 8, Ủy ban nhân dân huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai đã hỗ trợ từ nguồn ngân sách.
Địa phương 20 triệu đồng và chỉ đạo lực lượng tại xã Trịnh Tường hỗ trợ gia đình có 4 người.
Bị kẻ xấu sát hại, dọn nhà ra khỏi chỗ ở cũ xuống nơi ở mới thuận tiện cho sinh hoạt.
Và gần với các hộ dân cư trong thôn hơn.
Trước khi là nạn nhân của vụ thảm án, gia đình ông Tần Ông Nải ở thôn Phìn Ngan.
Xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, gia đình có 4 người bị kẻ xấu sát hại.
Ở tách biệt cuối cùng trong thôn, trên núi cao và cách các gia đình khác trong thôn gần cây số đường rừng.
Đây cũng là nguyên nhân khi án mạng xảy ra, các hộ khác trong thôn vẫn không hề hay biết.
Sau khi chỉ đạo của chính quyền địa phương những ngày qua, bà con xã Trịnh Tường.
Và lực lượng dân quân xã đã luân phiên giúp gia đình anh Nải chuyển nhà tới nơi ở mới.
Gần với điểm trường học của thôn.
Trước đó tại ngôi nhà cũ vào tối ngày 9 tháng 8 đã xảy ra vụ thảm án khi mà kẻ xấu đột nhập.
Sát hại hai vợ chồng anh Nải là chị Tần Tả Mẩy sinh năm 1994.
Con gái lớn là Tần Mai Phương, sinh năm 2014, con gái nhỏ mới 28 ngày tuổi, chưa đặt tên.
Và cháu gái ruột là Tẩn Thùy Chi, sinh năm 2010. Hiện lực.
Lượng chức năng đang tiếp tục truy tìm Tẩn Láo Lở, 24 tuổi, người cùng thôn.
Với các nạn nhân là nghi can chính của vụ án đã vắng mặt tại địa phương sau khi vụ án xảy ra.
Ngoài ra, chính quyền, đoàn thể địa phương cũng đang tăng cường công tác nắm tình hình.
Tuyên truyền, vận động giúp ổn định tư tưởng của người dân trên địa bàn.
Thưa quý vị, Cù Anh Sơn trú tại Liên Khê, Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Đối tượng gây ra vụ cướp tài sản tại xã Quảng Thành, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh vào tối 14 tháng 8 đã bị công an huyện.
Tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Lúc khoảng 21 h 30 phút ngày 14 tháng 8, anh Đinh Văn Vường làm nghề chạy xe ôm.
Trú tại thôn 4 xã Quảng Long, huyện Hải Hà, bị một khách đi xe ôm dùng dao đâm, chém, cướp xe máy.
Công an huyện Hải Hà vào cuộc điều tra, nhanh chóng xác định thủ phạm vụ án là Cù Anh Sơn.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức truy bắt.
Đến 14 h ngày 15 tháng 8, công an huyện phối hợp với trạm kiểm soát liên hợp km 15.
Bến tàu Dân Tiến.
Phát hiện và bắt giữ tên Sơn khi đang đi trên xe khách từ Móng Cái về Hải Phòng.
Tại cơ quan điều tra, Cù Ánh Sơn đã khai nhận sau khi cướp xe máy của nạn nhân.
Đối tượng đem xuống thành phố Móng Cái để tiêu thụ, đang trên đường về Hải Phòng thì bị bắt giữ.
Lợi dụng sơ hở, mất cảnh giác của người đi đường rồi ra tay cướp giật tài sản.
Đây không phải là thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn tiếp diễn, thậm chí là gia tăng tại một số địa phương.
Khi mà chính người dân chưa nâng cao ý thức cảnh giác, tạo điều kiện sơ hở cho tội phạm hoành hành.
Phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân trên địa bàn thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Đây là vũ khí mà các đối tượng sử dụng để đe dọa người tham gia giao thông.
Và chống lại lực lượng chức năng khi bị bắt quả tang đang thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Chỉ tính từ trung tuần tháng 5 đến trung tuần tháng 7 năm 2016.
Trên địa bàn thành phố Thái Bình đã liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Nạn nhân thường là phụ nữ đeo túi xách hoặc treo túi xách trên xe.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Bình đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Sau một thời gian điều tra xác minh, các trinh sát hình sự đã làm rõ ba chuyên án.
Trong đó 12 vụ cướp giật dây chuyền, 4 vụ cướp giật điện thoại, 7 vụ cướp giật túi xách.
Và 5 vụ trộm cắp tài sản, bắt 5 đối tượng.
đội kiến sát hình sự công an thành phố thái bình đã xác lập chuyên án đầu tranh
đội kiến sát hình sự công an thành phố thái bình đã xác lập chuyên án đầu tranh
Chức năng, các đối tượng cướp giật đa số đều không có công ăn việc làm, nghiện ngập.
Đã có tiền án tiền sự nên rất manh động.
Chúng thường đi lang thang để tìm cơ hội gây án.
Cho công tác điều tra khám phá. Lơ là mất cảnh giác, chủ quan trong việc tự bảo vệ tài sản của chính mình vẫn là nguyên nhân chính để bọn tội phạm ra tay thực hiện hành vi phạm tội. Vì vậy, hơn lúc nào hết, công tác tuyên truyền, giáo dục, nâng cao ý thức cảnh giác cho cán bộ nhân dân trong công tác phòng chống các loại tội phạm cần phải được tăng cường.
Không chỉ có quyết tâm vào cuộc của lực lượng công an, mà đòi hỏi mỗi người dân phải tự trang bị kiến thức để phòng ngừa bảo vệ tài sản.
Cùng với đó là công tác phối hợp giữa chính quyền, các đoàn thể và gia đình trong việc giáo dục, quản lý thanh thiếu niên hiện nay.
Sau một thời gian dài theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã triệt xóa thành công đường dây làm văn bằng giấy tờ giả với quy mô lớn.
Bước đầu cơ quan công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Việt ở xã Hoàng Kim, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tại nơi đối tượng ở, lực lượng công an đã thu giữ 33 giấy phép lái xe và 33 bộ hồ sơ lái xe.
Qua giám định cho thấy tất cả các chữ ký, con dấu và giấy tờ trên đều được làm giả hết sức tinh vi.
Được biết đây là đường dây có quy mô lớn, kết nối liên tỉnh từ Thanh Hóa, Hà Nam, Bình Dương, Đồng Nai.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Còn tại Bình Định, theo tin từ Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh, đơn vị này đang tạm giữ 12 chiếc xe ô tô con loại 4 chỗ và 7 chỗ, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ phương tiện.
Những chiếc xe này bị cơ quan công an phát hiện tạm giữ từ đầu năm 2016 đến nay.
Chủ yếu thuộc dòng xe cao cấp, phần lớn là xe Lexus và Camry có tổng trị giá hơn 6 tỷ đồng.
Điều đáng nói, những người điều khiển chiếc xe này đã mua với giá rẻ dù không có giấy tờ để sử dụng, chấp nhận bị tịch thu nếu cơ quan chức năng phát hiện.
Hiện cơ quan chức năng đang xác minh làm rõ nguồn gốc của số phương tiện trên để xử lý theo quy định của pháp luật. 2,1.
Tấn hoa quả đựng trong các thùng mang nhãn mác Trung Quốc không rõ nguồn gốc.
Vừa được công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An phát hiện và.
Bắt giữ. Số hoa quả trên gồm nhiều loại mặt hàng như nho, táo, lê, nhãn, na, thanh long, mận, xoài.
Được đựng trong 136 thùng các tông và vận chuyển trên ô tô tải biển kiểm soát 37C.
Toàn bộ số hàng trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp lệ.
Chủ hàng là chị Võ Thị Lương, trú tại thị trấn Quỳ Hợp khai nhận.
Số hoa quả này được mua từ chợ đầu mối Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, vận chuyển về thị xã Thái Hòa để tiêu thụ.

Sau nhiều giờ tìm kiếm, với sự nỗ lực của hơn 300 người trong lực lượng quân đội, công an, dân quân tự vệ, quần chúng nhân dân.
Và các phương tiện cứu hộ cứu nạn, thi thể của hai nạn nhân bị lũ cuốn trôi ở Hòa Bình đã được tìm thấy.
Hai nạn nhân là Nguyễn Trung Dũng sinh năm 1999 và Đậu Văn Nam sinh năm 1998, đều trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Nạn nhân thứ nhất được tìm thấy vào lúc 22 h 30 phút ngày 15 tháng 8. Đến 0 giờ ngày 16 tháng 8, lực lượng chức năng tiếp tục tìm thấy thi thể của nạn nhân thứ hai.
theo thông tin của người dân vào khoảng mười bốn h ba mươi phút ngày bốn tháng tám sau khi ăn xong nguyễn trung dũng và đậu văn nam đã rủ nhau ra khu vực sông bùi
ngầm hùng sơn thị trấn hòa bình
Xong, Nguyễn Trung Dũng và Đậu Văn Nam đã rủ nhau ra khu vực sông Bùi, ngầm Hùng Sơn, thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, tắm và bị lũ cuốn trôi.
Thi thể hai nạn nhân được tìm thấy cũng tại khu vực điểm ngầm này.
Ngay sau khi vớt được thi thể của hai nạn nhân, UBND huyện Lương Sơn đã thực hiện các thủ tục bàn giao cho gia đình để đưa về quê mai táng theo phong tục địa phương.
Trước đó vào đêm ngày 13 và sáng ngày 14 tháng 8, mưa lũ xảy ra trên địa bàn tỉnh Hòa Bình đã gây thiệt hại về cây cối, hoa màu, nhà cửa và nhiều tuyến giao thông bị sạt lở nghiêm trọng.
Trong khi đó, trên địa bàn thành phố Cao Bằng, lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn đang tổ chức tìm kiếm nạn nhân bị mất tích do nước cuốn trôi khi chơi ở bến nước thuộc phường Sông Bằng vào chiều 15 tháng 8. Vụ việc xảy ra vào khoảng 15 giờ ngày 15 tháng 8 tại bến nước cứu hỏa số 3, phường Sông Bằng, thành

vụ việc xảy ra vào khoảng mười năm h ngày mười năm tháng tám tại nguyễn trung dũng
trong khi đó trên địa bàn thành phố cao bằng lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn đang tổ chức tìm kiếm nạn nhân bị mất tích do nước cuốn trôi khi chơi ở biến nước thuộc phường sông bằng vào chiều mười năm tháng tám

bởi vậy phòng chống sạt lở lũ quét ngập lụt là ưu tiên hàng đầu và cũng là lỗi lo hàng đầu của các địa phương mỗi khi mùa mưa bão đến

trận mưa lũ lịch sử tháng bảy năm hai nghìn mười năm khiến hàng chục người chết và mất tích
Bạn, trong những năm gần đây, nhiều mặt hàng.

chỉ cần có trận mưa thì ông dũng và những người dân nơi đây lại phải sơ tán
nhiều ngôi nhà đã bị đất đá làm sập

Sách thu mua của doanh.
hiện nay thành phố hạ long có tới hai trăm linh năm điểm có nguy cơ ngập lụt và sạt lở
một số điểm sạt lở nghiêm trọng như ngã tư cảng cái lân hồ điều hoa ít kêu đồi con ốc
Con thì muốn là ký hợp đồng là ký hợp đồng.

ubnd tp hạ long đã đưa ra các giải pháp như tiến hành nạo vét lòng hồ sông suối để đảm bảo tiêu thoát nước

Và hướng dẫn cụ thể cho thí sinh khi kê khai lý lịch, cán bộ thẩm tra phải nghiên cứu một cách kỹ lưỡng lý lịch tự khai của thí sinh.
Những thí sinh khai không đầy đủ thì cần yêu cầu khai bổ sung kịp thời và chính xác.
Vâng, và trong năm 2016 này, Bộ Công an không thực hiện phương châm hậu kiểm về tiêu chuẩn chính trị trong công tác tuyển sinh công an nhân dân.
Chính vì vậy, việc thẩm tra, xác minh, kết luận tiêu chuẩn chính trị cũng như hồ sơ liên quan tới thí sinh.
Cần được bộ phận làm công tác tuyển sinh của công an các đơn vị địa phương hết sức chú ý coi trọng để tránh các trường hợp sai sót đáng tiếc.
Bộ Công an không chấp nhận thí sinh xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân khai báo không trung thực.
Vâng, và một câu chuyện liên quan đến việc xét tuyển tôi rất muốn chia sẻ với chị Thảo và quý vị và các bạn và các trường Công an Nhân dân.
Đó chính là câu chuyện về trung sĩ Nguyễn Thái Ngạn, hiện đang là công an nghĩa vụ công tác tại phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh An Giang.
Và đây cũng là thí sinh duy nhất đạt điểm 10 môn sử trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia trong năm nay.
Vâng, và Thái Ngạn có chia sẻ rằng là một công dân Việt Nam thì cần phải biết nhiều, hiểu nhiều về lịch sử dân tộc, về đất nước của mình.
Và hy vọng rằng khi bước chân vào học chính thức tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Thì bên cạnh những kiến thức chuyên ngành, Thái Ngạn sẽ tiếp tục được học tập, nghiên cứu nhiều hơn về lịch sử.
Chương trình xin được tiếp tục với các tin tức về tình hình giao thông.
Thưa quý vị, trên đường chở thi thể bệnh nhân từ Bình Dương về thành phố Hồ Chí Minh, xe cứu thương đã tông xe ô tô phía trước, tạo ra tai nạn liên hoàn giữa 5 xe ô tô.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng qua ngày 16 tháng 8 trên tuyến quốc lộ 13, đoạn qua phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vào thời điểm trên, anh Nguyễn Thanh Hải, 44 tuổi, lái xe cứu thương đưa tử thi tại một bệnh viện đa khoa tỉnh Bình Dương về quận 4.
Thành phố Hồ Chí Minh. Đến đoạn phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, xe đã đâm vào đuôi xe ô tô 16 chỗ.
Cú tông mạnh đã khiến chiếc xe 16 chỗ lao lên, húc vào đuôi xe ô tô khác, tạo ra một vụ đâm xe liên hoàn giữa 5 xe ô tô trên quốc lộ 13.
Ngoài ra, một xe máy do nam thanh niên chạy phía sau không kịp xử lý đã tông vào xe cứu thương.
Tai nạn không gây thương vong, song đã khiến 4 xe ô tô và xe máy bị hư hỏng nặng.
Từ ngày 16 tháng 8 tại 4 thành phố Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ, Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Công an thành phố đã tập trung kiểm soát việc uống rượu bia.
Điều khiển phương tiện giao thông ngay tại khu vực gần các nhà hàng, quán rượu bia vào các giờ cao điểm từ 11 giờ đến 14 giờ và từ 16 giờ đến 21 giờ.
Cảnh sát giao thông sẽ xử lý mạnh các đối tượng vi phạm theo quy định của Nghị định 46.
Áp dụng các biện pháp mạnh để xử lý các trường hợp chống đối lực lượng thực thi công vụ theo quy định của pháp luật.
Tại Nghị định 46, hành vi vi phạm uống rượu bia khi tham gia giao thông bị xử phạt hành chính lên tới 18 triệu đồng.
Đặc biệt, luật hình sự quy định mức độ vi phạm có nguy cơ làm chết người, tổn thương sức khỏe người khác thì đưa ra chế tài xử lý hình sự.
Thời gian qua trên các tuyến đường của Hà Nội có rất nhiều xe ô tô tư nhân gắn biển phù hiệu của các cơ quan nhà nước, bộ.
tình trạng này không chỉ gây ra sự phạt hành chính nhưng cũng gây ra sự phạt hành chính của các cơ quan nhà nước
Chỉ gây phản cảm đối với người dân mà nhiều trường hợp khi cảnh sát giao thông dừng để xử lý các lỗi vi phạm, tài xế còn gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Trước thực trạng này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm và tịch thu đối với những xe sử dụng phù hiệu không đúng quy định.
Mặc dù được gắn phù hiệu C của Bộ Thông tin và Truyền thông, thế nhưng khi tìm hiểu thì cả xe và lái xe đều không có liên quan gì đến Bộ Thông tin và Truyền thông, mà chỉ là gửi xe qua đêm ở đây. Tôi gửi xe là cái phù hiệu ấy là khi mà đưa gửi xe ở Bộ Thông tin là người ta phát cho tôi cái phù hiệu ấy. Phù hiệu đấy lấy ở đâu anh? Lấy ở Bộ Thông tin luôn, lấy ở bảo vệ Bộ Thông tin. À, bảo vệ phát cho anh à? Bảo vệ đưa cho anh để Lái xe của Bộ Thông tin Truyền thông. Không phải.
chỉ là gửi xe qua đêm ở đây
Còn đây cũng là xe tư nhân nhưng trên kính lại dán phù hiệu K.
Của Học viện An ninh Nhân dân.
Điều đáng nói là cả xe và lái xe đều không phải do Học viện An ninh Nhân dân quản lý.
Chỉ trong một giờ, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện hàng chục trường hợp dùng phù hiệu không đúng quy định khi tham gia giao thông.
6 tháng đầu năm 2016, Cảnh sát giao thông Hà Nội đã xử lý gần 100 trường hợp xe gắn phù hiệu sai quy định.
Ô tô biển xanh, 26 ô tô biển đỏ vi phạm giao thông.
Cái việc mà các cái xe gắn các cái phù hiệu của ngành báo chí là một, công an là hai.
Cái xe mà phục vụ đê điều ấy, khi mà cảnh sát giao thông gặp các cái biển ấy thì anh em cũng rất là ngại xử lý.
Thứ nhất, thứ hai là người ta lợi dụng các cái biển đấy để có khi thể vi phạm luật giao thông, có thể đi nhanh hơn một tí.
Ví dụ là khi mà đường nó ùn, người ta sẽ đi sai làn đường hoặc là vượt đèn đỏ.
Các cái biển này thì đối với giao thông ngoài đường thì không có giá trị cả, trừ các cái cuộc ví dụ như là đại hội Đảng, họp Quốc hội.
Qua đây, các cơ quan chức năng cần kiểm soát chặt các loại phù hiệu này.
Còn lực lượng cảnh sát giao thông thì đây cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện và xử lý.
Những xe ô tô đeo phủ hiệu Bộ Công an và các cơ quan nhà nước không hợp lệ đang lưu hành.
Cũng như hợp lệ.
Nhưng vi phạm luật giao thông.
Tất cả những phương tiện vi phạm luật giao thông đều bị xử lý nghiêm theo quy định nhằm tạo sự bình đẳng cho người tham gia giao thông.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vào sáng qua tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức ra quân thực hiện cao điểm xử lý vi phạm trên đường thủy nội địa.
Theo đó, lực lượng cảnh sát đường thủy trên cả nước sẽ tập trung tăng cường lực lượng.
Phương tiện tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn đường thủy trọng điểm phức tạp.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy như phương tiện thủy vi phạm các quy định đăng ký.
Đăng kiểm, an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, quy định về vận tải đường thủy, quy định về bằng, giấy chứng nhận khả năng chuyên môn.
Và chứng chỉ chuyên môn của thuyền viên làm việc trên phương tiện thủy, khai thác khoáng sản như cát sỏi trái phép, buôn lậu, gian lận thương mại.
Đặc biệt, lực lượng chức năng sẽ kiểm tra điều kiện an toàn đối với cảng, bến thủy, phương tiện chở khách.